Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Quang.
Chú huyện Dầu Tiếng để điều tra làm rõ hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, Quang và chị Nguyễn Thị Ngọc Duyên quê ở Vĩnh Long có quan hệ tình cảm.
Và có một con gái chung.
Chiều ngày tám tháng mười, chị Duyên đang ở tại phòng trọ trên đường Hưng Định 08.
Thành phố Thuận An thì Quang chở con gái tìm đến để nói chuyện về việc không sinh sống cùng nhau nữa.
Và việc nuôi con nhỏ.
Trong lúc nói chuyện, do bực tức, Quang lấy dao chuẩn bị từ trước.
Bất ngờ đâm chém nhiều nhát vào người chị Duyên khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Quang ôm con nhỏ rời khỏi hiện trường rồi vứt dao gây án cách hiện trường khoảng 200 mét.
Qua xác minh vận động, đến 18 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Quang đã ra đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hôm nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Cục An ninh Kinh tế, Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Hà Nam đã làm việc với Nguyễn Kiên Quyết.
Sinh năm 1982, trú tại thành phố.
Phủ Lý, tỉnh Hà Nam. Quyết là đối tượng đã có hành vi sử dụng tài khoản cá nhân.
Trên mạng xã hội Facebook đăng tải bình luận thông tin thất thiệt.
Gây hoang mang dư luận, tạo tâm lý bất an về việc người dân đồng loạt rút tiền tại ngân hàng.
Qua làm việc, Nguyễn Kiên Quyết đã thừa nhận hành vi tự ý soạn thảo.
Đăng tải bình luận thông tin thất thiệt nói trên.
Hành vi của Nguyễn Kiên Quyết là vi phạm pháp luật.
Công an tỉnh Hà Nam đang củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bộ Công an khuyến cáo tất cả các tổ chức cá nhân không đăng tải, chia sẻ, phát tán.
Hoặc bình luận đồng thuận với tin giả, tin sai sự thật, tin gây hoang mang dư luận.
Ảnh hưởng tiêu cực đến an ninh trật tự.
Nhưng ai vi phạm đều sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, Trần Mạnh Hà.
chú thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định ra quyết định khởi tố.
Trước đó vào trưa ngày 6 tháng 10 năm 2022, qua triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ công tác công an huyện Tràng Định phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Hà.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy và cho người nghiện sử dụng ma túy.
Tại kiosk quán của Hà thuộc khu 4 thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Trần Mạnh Hà, lực lượng công an phát hiện thu giữ 4 viên nén màu hồng.
Một ống nhựa đựng tinh thể màu trắng, một cân tiểu ly điện tử và nhiều tang vật khác.
Chiều nay, một vụ tai nạn giao thông đã xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố Đức Lập.
Thị trấn Đức Phong, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước khiến một người bị thương nặng.
Theo đó, vào khoảng 13 giờ 10 phút, Điểu Mạnh, chú huyện Bù Gia Mập điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 14.
Đến đoạn khu phố Đức Lập, thị trấn Đức Phong, Mạnh điều khiển xe máy với tốc độ khá cao.
Tông thẳng vào đầu xe tải ben do tài xế Tài, chú huyện Bù Đăng điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Đang chuyển hướng rẽ phải vào ngã ba. Cú tông mạnh khiến cho Mạnh bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu sau đó, chiếc xe máy hư hỏng.
Một vụ cháy đã xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại một xưởng sửa chữa ô tô ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Rất may đám cháy đã được lực lượng chức năng và người dân khống chế kịp thời, không có thiệt hại về người.
Vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, xảy ra vụ cháy tại xưởng sửa chữa ô tô Nhàn Nhã.
Có địa chỉ tại Tân Văn, Tân Dĩnh, Lạng Giang, Bắc Giang. Ngay sau khi nhận được tin báo cháy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của công an Bắc Giang đã nhanh chóng đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp chữa cháy và ngăn cháy lan. Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn.
Đám cháy không gây thương vong về người, thiệt hại trước mắt ghi nhận.
Một ô tô khách 50 chỗ và một xe ô tô 4 chỗ ngồi bị thiêu rụi hoàn toàn.
Hôm nay, tin từ Công an tỉnh Nam Định cho biết cơ quan này đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Đình Giao, sinh năm 1963, trú tại huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Dịch vụ Tăng lễ Hoàng Long để điều tra về hành vi.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công ty dịch vụ tăng lễ Hoàng Long được thành lập tháng 7 năm 2000.
Trong những năm qua, công ty này dính tới những lùm xùm liên quan đến hoạt động bảo kê dịch vụ hỏa táng.
Gây bức xúc dư luận.
Thời gian qua, Trần Đình Giao bị người dân và một số cổ đông công ty tố cáo vì có nhiều sai phạm.
Trong quá trình điều hành công ty.
Được biết, hiện công ty tang lễ Hoàng Long chưa có người đại diện theo pháp luật vì chưa tiến hành.
Đại hội đồng cổ đông theo quy định.
Tuy nhiên, Trần Đình Giao tự ý điều hành công ty Tăng lễ Hoàng Long trong khi chỉ là chủ tịch hội đồng.
Quản trị của công ty, không có thẩm quyền điều hành hoạt động kinh doanh.
Ngoài ra, công ty Hoàng Long chỉ có một con dấu do công an tỉnh Nam Định cấp.
Hiện đang được bà Vũ Thị Kim Quy, nguyên là tổng giám đốc công ty tang lễ Hoàng Long giữ.
Tuy nhiên, ông Giao đã tự ý khắc con dấu mới để sử dụng.
Khi chưa được sự đồng ý của hội đồng quản trị, đại hội đồng cổ đông công ty chưa có cuộc họp nào thông qua.
Vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, chính sách nhất quán của nhà nước Việt Nam là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
và tự do không tín ngưỡng tôn giáo của công dân.
Điều này được ghi rõ trong hiến pháp, không ngừng hoàn thiện trong hệ thống pháp luật.
Chính sách về tín ngưỡng tôn giáo của Việt Nam và được bảo đảm tôn trọng trên thực tế.
Vậy nhưng suốt một thời gian dài, các tổ chức phản động và một số trang tin thiếu thiện chí.
Đã liên tục đưa tin và quy kết cho Việt Nam thiếu tự do tín ngưỡng tôn giáo, ngăn chặn hoạt động của các tín đồ.
Vậy bản chất của những luận điệu này là gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục nhận diện và đấu tranh với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Vâng, xin cảm ơn trường quay.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 2 tháng 6 năm 2000.
Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ đã công bố một bản báo cáo về tự do tôn giáo quốc tế năm 2021.
Trong đó có những nội dung thiếu khách quan, thiếu kiểm chứng và không phù hợp với tình hình tôn giáo của Việt Nam.
Can thiệp vào công việc nội.
Bộ của Việt Nam, đi ngược lại xu thế quan hệ hợp tác giữa Việt Nam với Mỹ.
Ngay sau đó, nhiều trang tin thiếu thiện chí có trụ sở tại nước ngoài đã liên tục đưa tin xuyên tạc tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Vậy những thông tin trên có thực sự đánh giá đúng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam hay vì một mục đích nào khác?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Những nhận định sai lệch trong bản báo cáo về tự do tôn giáo của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế USCIRF.
Hoa Kỳ. Lặp lại những luận điệu cũ.
Tổ chức này đề cao những đối tượng lợi dụng tự do tín ngưỡng để truyền bá, kích động, chống phá nhà nước.
Việt Nam là nước duy nhất được Mỹ đưa ra khỏi cái danh sách về các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.
Nhưng mà có những tổ chức của Mỹ, đặc biệt là cái Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế của Mỹ.
Liên tục cứ kiến nghị đưa Việt Nam trở lại cái danh sách các nước cần quan tâm đặc biệt về tôn giáo.

Có một cái định kiến với chúng ta.
Và họ vẫn lấy những cái luận điệu cũ cũng như rất nhiều sự việc cũ.
Họ chưa chịu nhìn nhận những cái quy định của chúng ta, những cái tổ chức thực hiện của chúng ta.
Những cái sinh hoạt tôn giáo của chúng ta.
Nó đã có những thay đổi rất nhiều.
Và không rất nhiều tổ chức cá nhân quốc tế người ta đã có cái nhận định đánh giá chúng ta rất tốt.
Thế nhưng họ vẫn gần như họ không quan tâm.
Bám vào những luận điệu phiến diện một chiều mà Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ đưa ra.
Nhiều trang tin thiếu thiện chí như Việt Tân, Thăng Tiến, Ý Kiến, News đã té nước theo mưa.
Liên tục thông tin xuyên tạc tình hình tôn giáo, tín ngưỡng ở Việt Nam nhằm phủ nhận chính sách tôn giáo của Đảng và nhà nước ta.
Báo cáo trên của Ủy ban Tự do Tôn giáo Quốc tế Hoa Kỳ và những thông tin bình luận thiếu thiện chí trên rất xa vời với thực tế.
Khác hoàn toàn với công tác quản lý hoạt động tự do tín ngưỡng tại Việt Nam.
Để có cái nhìn khách quan đa chiều, mời quý vị theo dõi những ý kiến của một số chức sắc tôn giáo.
Trong đó có cả những chức sắc quốc tịch Mỹ đang sinh sống và làm việc tại Việt Nam.
Sinh ra và lớn lên tại Hoa Kỳ, đã đi rất nhiều nước trên thế giới.
Ông Larry Cahill, Chủ tịch Phái bộ Truyền giáo Hà Nội, Việt Nam, Giáo hội các thánh hữu ngày sau của Chúa Giêsu Kitô.
Rất bất bình trước các lời nhận xét sai lệch.
Tôi rất hào hứng khi có visa đến Việt Nam để sinh hoạt.
Khi đến Việt Nam, ngoài được tự do hoạt động tôn giáo, tôi còn biết ơn con người và ngành y tế tại đây.
Có những lời nhận xét không đúng về quyền tự do tín ngưỡng ở Việt Nam.
Thì rõ ràng họ đã không hiểu được những ý kiến họ đã nghe được là gì.
Những ý kiến đó thường là những ý kiến sai.
Có những lời bình luận trên mạng xã hội về thiếu nhân quyền ở Việt Nam.
Đều là những lời bình luận thiếu hiểu biết.
Mục sư Lee Simon Ji-kyun, đại diện cho Cơ đốc giáo Hàn Quốc tại Việt Nam.
Ông có quốc tịch và sinh sống hơn 40 năm tại Hoa Kỳ.
Cũng rất bất ngờ với những lời nhận xét thiếu thiện chí về tình hình tôn giáo tại Việt Nam.
Tôi sống ở Mỹ thì cũng có những quy định giống như ở Việt Nam, tức là những người sinh hoạt của nhà thờ thì vẫn phải tuân thủ những quy định của nhà nước sở tại. Cùng chung quan điểm với Chủ tịch Phái bộ Truyền giáo Hà Nội Việt Nam.

Ương chúng tôi ở Mỹ và tôi nghĩ rằng là mỗi một người thì họ đều có quyền tự quyết và quyền để phán đoán. Tuy nhiên.
nhiều chức sắc tôn giáo nước ngoài tại việt nam

Xem. Hãy tới Việt Nam. Họ sẽ nhìn thấy được sự tự do trong việc tôn thờ hay thờ phượng của họ.
Hãy tới Việt Nam, các bạn sẽ thấy sự tự do về tín ngưỡng tại đây.
Nhận xét của ông Larry Ken Hill, Chủ tịch phái bộ truyền giáo Hà Nội, Việt Nam.
Giáo hội các thánh hữu ngày sau của Chúa Giêsu Kitô.
Có lẽ là lời khẳng định thuyết phục để đánh giá về tình hình tự do tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam.
Và người đứng đầu các hội giáo đang hoạt động hợp pháp tại Việt Nam cũng cho rằng.
Không chỉ ở Việt Nam mà bất kỳ quốc gia nào.
Trên thế giới nơi họ có văn phòng đại diện.
Thì tất cả các tín đồ và tôn giáo của họ cũng phải hoạt động theo đúng pháp luật.
Quy định, văn hóa và tín ngưỡng của quốc gia đó.
Mục sư Seo Byung Sấp, Hội Thánh Tin lành Hàn Quốc tại Hà Nội, Hội Thánh Sekiro cho biết.
Mấy năm gần đây, tại Việt Nam đã có một nhóm người tự xưng Hội Thánh của Đức Chúa Trời.
Hay Đức Chúa Trời Mẹ, hoạt động lén lút.
Có nhiều hoạt động trái thuần phong mỹ tục của người Việt đã gây ảnh hưởng đến tổ chức tôn giáo.
Nơi ông đang.
Phụng sự.
Ở Hàn Quốc cũng có pháp luật, mọi tôn giáo cũng phải hoạt động đúng pháp luật.
Rất mừng là ở Việt Nam cũng có những quy định để ngăn chặn những dị giáo.
Hoạt động ảnh hưởng đến các tổ chức tôn giáo chính thống.
Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2016 và Nghị định số 162/2017 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2017.
Đã quy định rất rõ về điều kiện thủ tục để được công nhận tư cách pháp nhân.
Luật tín ngưỡng tôn giáo năm 2016 cũng được phổ biến rộng rãi.
Cho tất cả các tổ chức tôn giáo, chức sắc, chức việc, nhà tu hành và tín đồ các tôn giáo.
Không chỉ ở Việt Nam, ở tất cả các nước trên thế giới đều phải như vậy.
Chúng tôi đi ra nước ngoài, chúng tôi đi phục vụ các hội Phật tử Việt Nam ở nước ngoài.
Ở châu Âu, ở Mỹ, ở các nước Nhật Bản, Hàn Quốc.
Chúng tôi phải thực hiện theo pháp luật của các nước sở tại.
Và điều đó thì nó đúng với tôi, tại vì chúng ta tới đây thì chúng ta phải sống theo những cái luật pháp.
Và cái pháp luật của cái đất nước sở tại đó.
Việt Nam hiện có 43 tổ chức tôn giáo, 16 tôn giáo khác nhau được nhà nước công nhận và đăng ký hoạt động.
Có hơn 26,5 triệu tín đồ tôn giáo, chiếm hơn 27% dân số cả nước.
Hàng năm có hơn 8.500 lễ hội tôn giáo cấp quốc gia hoặc địa phương được tổ chức.
Phải khẳng định rằng là tất cả mọi người sống trên đất nước Việt Nam này.
Kể cả người nước ngoài đều phải tuân thủ pháp luật của Việt Nam.
Mà cái này nó là thông lệ quốc tế, nó là quy định quốc tế rồi.
Cho nên bất kỳ một công dân nào, một người nào đã đến Việt Nam thì cũng phải chấp hành quy định của Việt Nam.
Đó là không có ngoại lệ, kể cả các tổ chức tôn giáo, các tổ chức khác cũng như các cá nhân khác đều phải làm như vậy.
Tôi sống ở Hàn Quốc 13 năm, ở Mỹ 40 năm, ở Việt Nam 5 năm rồi.
Và tôi đã đưa cả vợ tôi sang đây.
Sẽ sống ở đây thêm nhiều năm nữa.
Nếu ai đó có nhận xét rằng ở Việt Nam thiếu tự do tôn giáo.
Vậy mời các bạn hãy đến đây để cảm nhận, rồi sau đó hãy đưa ra lời nhận xét cũng không muộn.
Việt Nam không cấm các tổ chức tôn giáo hoạt động.
Tuy nhiên, pháp luật của Việt Nam quy định rõ mọi tổ chức cá nhân, kể cả tổ chức tôn giáo.
Đều không được hoạt động nhằm xâm phạm lợi ích quốc phòng, an ninh, chủ quyền quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, môi trường, xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể.
Sức khỏe, tính mạng, tài sản, xúc phạm danh dự, nhân phẩm của người khác.
Điều này hoàn toàn phù hợp với tinh thần và nội dung về tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Đã nêu trong Tuyên ngôn thế giới về quyền con người.
Vậy nên, mọi hành vi vi phạm pháp luật Việt Nam đều bị xử lý nghiêm.